Bắt giữ được nghi phạm là Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1992, quê tại huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc. Đồng thời, cháu bé cũng đã được giải cứu thành công và đưa về gia đình an toàn. Trước đó vào tối ngày 14 tháng 8, theo clip được camera an ninh ghi lại vào khoảng 19 giờ 20 phút, một cháu bé khoảng 7 tuổi xác định là cư dân sinh sống trên địa bàn đang đạp xe đi quanh đường nội đô dãy biệt thự liền kề BT7.
Khi cháu bé dừng xe thì một chiếc xe ô tô Kia Morning mang biển số 29A 24699 đỗ song song.
Sau vài câu như nói chuyện, bất ngờ người cầm lái đội mũ đeo khẩu trang bước xuống, bế cháu bé vào xe rồi chạy mất, bỏ lại hiện trường là một xe đạp dạng xe X-Men cháu bé sử dụng.
Sau đó đối tượng đã lấy số điện thoại từ cháu bé để gọi điện thoại cho người thân của cháu, đòi 15 tỷ đồng tiền chuộc và yêu cầu gia đình di chuyển qua nhiều địa bàn.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an Hà Nội đã vào cuộc. Đến 5 giờ ngày hôm nay, đối tượng bị công an bắt giữ ở tỉnh Hà Nam.
Lực lượng công an cũng đã giải cứu thành công cháu bé đưa về gia đình an toàn. Được biết nghi phạm mang theo súng bắn đạn cao su.
Trong lúc chống trả lực lượng chức năng, đối tượng đã nổ súng làm một cán bộ cảnh sát hình sự công an quận Long Biên trúng đạn bị thương vào đùi.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một sự việc nghiêm trọng khác cũng đã xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội vào ngày hôm nay.
Đã có 4 người bị thương trong vụ nổ lớn ở số nhà 42 đường Yên Phụ, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội vào sáng nay.
Hiện lực lượng chức năng cho biết đang điều tra xác minh vụ việc.
Theo đó, khoảng 10 giờ 15 phút ngày 15 tháng 8, một tiếng nổ lớn phát ra từ bên trong ngôi nhà 42 Yên Phụ, nơi có hai lối đi ở phố Yên Phụ và Phó Đức Chính.
Toàn bộ tầng 1 ngôi nhà gần như bị phá hủy hoàn toàn.
Nhiều vật dụng như cửa cuốn, cửa ra vào của các tầng và xe máy bị hất văng ra phía mặt đường.
Do sức ép từ vụ nổ, một số người đang lưu thông trên đường cũng bị ảnh hưởng.
Ít nhất 4 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Sanh Pôn.
Hiện 3 trong số 4 bệnh nhân cấp cứu tại bệnh viện do bỏng nặng đã được chuyển xuống Bệnh viện Bỏng Quốc gia điều trị.
Bệnh nhân còn lại đang được tiến hành cấp cứu chụp CT toàn thân tại bệnh viện.

Thông số 2 công an thành phố.

Tỏa toàn bộ phố Yên Phụ từ đầu đường Thanh Niên rẽ vào để phục vụ công tác điều tra.
Nguyên nhân ban đầu xác định vụ việc xuất phát từ nổ bình ga sinh hoạt.
Vụ việc đang được khẩn trương điều tra làm rõ.
Trong khi đó, vào sáng nay tại điểm tập kết vật liệu làm hệ thống thoát thải.
Của công ty xây dựng số 5 thuộc tổ dân phố Hưng Thịnh, phường Hưng Chí.
Thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã bất ngờ bốc cháy.
Vụ cháy ước tính thiệt hại lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an thị xã Kỳ Anh huy động xe cứu hỏa cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ tới dập lửa.
Sau chừng 20 phút, lực lượng cứu hỏa đã cơ bản khống chế được ngọn lửa.
May mắn không gây thiệt hại về người, nhưng vật tư của công ty đã bị thiêu rụi.
Được biết số vật liệu bị thiêu rụi là ống nhựa HDPE chuyên dùng cho hệ thống thoát thải nước đô thị.
Ước tính thiệt hại hơn 1 tỷ đồng. Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Các tin tức khác, tại Điện Biên, các lực lượng chức năng vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 14 h 30 phút ngày 14 tháng 8 tại khu vực bản Pá Vạt, xã Mường Luân, huyện Điện Biên Đông.
Công an huyện Điện Biên Đông và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đồng chủ trì phối hợp với lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng.
Vàng A Lầu trú tại huyện Điện Biên Đông đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bánh heroin, một dao nhọn, một xe máy và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, Vàng A Lâu khai nhận số ma túy trên được mua của một đối tượng người Lào.
Ở khu vực biên giới và đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức chiếm quyền.
Truy cập vào tài khoản Facebook không mới.
Tuy nhiên thì một số người dân vẫn bị sập bẫy các đối tượng.
Mới đây, lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố hai đối tượng gây ra hàng loạt các vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Chị Nguyễn Thị Nhung vừa bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt 40 triệu đồng.
Do chị Nhung đang nợ tiền của người nhà nên ngay sau khi nhận được tin nhắn yêu cầu trả tiền.
Không chút đắn đo, nghi ngờ, chị Nhung chuyển khoản ngay số tiền 40 triệu đồng vào một số tài khoản lạ.
Chỉ đến khi kiểm tra lại tên tuổi tài khoản không phải của người nhà.
Chị Nhung gọi điện lại xác minh thì mới phát hiện đã bị lừa.
Cách đấy 2-3 hôm trước ấy thì em có mượn nóng của cháu là số tiền 40 triệu đấy. Thì khi cháu nhắn tin lại, khi mà nick của cháu bị hack ấy, họ có nhắn tin alo thôi, thì là họ alo vậy thì tôi cũng bảo là mợ cũng đang định gọi cho cháu để cháu gửi số tài khoản để mợ chuyển trả tiền.
Xác lập chuyên án đấu tranh, ngày 2 tháng 8, Công an huyện Gia Bình đã phối hợp với Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bắc Ninh và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Phá chuyên án, bắt giữ hai đối tượng Trương Tiến Dũng và Nguyễn Đức Học cùng ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Từ thành phố Đà Nẵng về Bắc Ninh để điều tra.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận tạo lập mua các đường link trang web giả mạo bình chọn ca sĩ nhí.
Giọng ải giọng ai trên ứng dụng, sau đó gửi link cho nhiều người dùng Facebook và yêu cầu ấn bình chọn.
Khi người dùng truy cập đường link, ngay lập tức các đối tượng chiếm quyền sử dụng Facebook và nhắn tin vay mượn tiền.

Bước đầu đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình xác định với thủ đoạn trên.
Từ tháng 6 năm ngoái, các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền lớn của nhiều bị hại trên cả nước.
Cơ quan thông tin truyền thông nói chung, và nước nói chung cũng như tỉnh Quảng Ninh nói riêng là tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến về những phương thức thủ đoạn như trên, như tôi đã vừa trình bày trên, với loại tội phạm công nghệ cao để tuyên truyền cho người dân, để mong muốn là người dân nhận thức, nâng cao ý thức nhận thức về loại tội phạm này để phòng ngừa sai phạm có thể xảy ra. Đồng thời nếu khi tội phạm xảy ra thì kịp thời trình báo cho cơ quan công an để chúng tôi xác minh điều tra làm rõ để trả lại cái quyền tài sản đối với công dân, đồng thời là góp phần đảm bảo sự bình yên của cuộc sống của người dân. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Gia Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Tiến Dũng và Nguyễn Đức Học.
Về tội sử dụng mạng máy tính viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an trong công tác đấu tranh làm rõ đối tượng lừa đảo chiếm đoạt trên không gian mạng.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác hơn nữa, xác minh trực tiếp trước khi có yêu cầu chuyển tiền.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Sáu, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại khu 9, thị trấn Sông Thao, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Về các tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tú Vũ, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại phường Tân Hưng Thuận, quận 12, tp Hồ Chí Minh về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có một vết chàm dưới cánh tay phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Truyền sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Dân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.